Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, hôm qua ngày 22 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ban hành văn bản thực hiện các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên hôm nay ngày đầu mở cửa lại, hình ảnh mà chúng tôi ghi nhận được là những hình ảnh khá vắng vẻ tại các cửa hàng hay các cửa hàng dịch vụ khác.
Cụ thể, các quán ăn nằm trên địa bàn thành phố Thuận An hầu như đóng cửa, một số quán cà phê mở cửa từ sáng sớm nhưng rất ít khách.
Chủ một quán ăn sáng khá lớn trên địa bàn thành phố Thuận An cho biết, từ sáng sớm đến nay chỉ bán được mấy tô, khách vào ít vì họ ngại dịch bệnh.
Trong khi đó, tại thành phố Thủ Dầu Một, nhiều quán cà phê đã mở cửa nhưng lượng khách cũng rất hạn chế, có quán chỉ được 2 đến 5 khách.
Các nhà hàng, quán karaoke hầu như đóng cửa hoặc chỉ mở để dọn dẹp, làm lại phòng ốc để có thể mở cửa phục vụ khách trong những ngày tới.
Trước đó, ngày 22 tháng 10, UBND tỉnh Bình Dương đã ban hành văn bản thực hiện các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Quan điểm của tỉnh là lấy phòng dịch là cơ bản, lâu dài.
Y tế là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng quân đội, công an, huy động sự tham gia của tất cả các lực lượng, các tầng lớp trong xã hội.
Các giải pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 phải được thực hiện dứt khoát, kịp thời, quyết liệt, đảm bảo hài hòa giữa các giải pháp chuyên môn y tế với các giải pháp hành chính, kinh tế, xã hội.
Các giải pháp y tế thực hiện theo phương châm cách ly, xét nghiệm là then chốt, vaccine, thuốc điều trị là điều kiện tiên quyết.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.